Duyên Hải là nghi phạm gây ra vụ việc. Như chúng tôi đã đưa tin vào sáng ngày 23 tháng 3, người dân địa phương phát hiện bà Phan Thị Đào bị.
Sát hại, trên người có nhiều vết thương. Chiếc xe SH của nạn nhân được phát hiện cách hiện trường vụ án khoảng 60 km.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án và tập trung lực lượng truy bắt thủ phạm gây án. Quá trình điều tra xác định nghi phạm trong vụ án là Kim Thành Hưng đã bỏ trốn. Sau nhiều ngày tập trung lực lượng truy tìm đối tượng, ngày 23 tháng 4, lực lượng chức năng đã phát hiện phối hợp với cơ quan chức năng Campuchia bắt giữ Hưng khi đối tượng đang lẩn trốn ở Campuchia. Tại cơ quan công an, bước đầu Kim Thành Hưng khai nhận hành vi giết bà Đào để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ án. Chỉ sau 5 ngày, nghi can giật điện thoại của cô gái ở trung tâm Sài Gòn kéo lên nạn nhân suốt 50 mét đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Nạn nhân là Phạm Hồng Thái, 23 tuổi, đang làm việc cho cửa hàng cung cấp nước suối tại quận 4.
Vào sáng ngày 19 tháng 4, một đối tượng đi xe máy phát hiện chị Trần Thị Kim Thoa đứng nghe điện thoại nên đã giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Theo phản xạ, chị Thoa dùng hai tay giằng lại điện thoại nhưng bị kéo đi suốt đoạn đường dài.
Đau đớn vì bị nhiều vết thương, nạn nhân phải buông tay ra, tên cướp tẩu thoát.
Lúc xảy ra sự việc có chiến sĩ cảnh sát giao thông trực chốt chạy bộ đuổi theo nhưng không kịp.
Sau 5 ngày truy lùng, giả soát camera, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ Thái.
Bước đầu đối tượng cho biết khi giật được điện thoại, đối tượng quay về xưởng làm việc bình thường.
Đến chiều đem bán được hơn 2 triệu đồng và tiêu xài hết.
Tại tỉnh Vĩnh Long, công an huyện Long Hồ đang khẩn trương phối hợp với công an các địa phương giáp danh.
Tiến hành ra soát truy tìm đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản.
Xảy ra vào sáng ngày 22 tháng 4 tại chợ thị trấn Long Hồ, huyện Long Hồ.
Nạn nhân là một phụ nữ bị cướp giật một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Vào thời gian trên, nạn nhân chú xã Hòa Tịnh, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trên đường đến cửa hàng bán thức ăn gia súc của gia đình tại chợ thị trấn Long Hồ.
Khi đến trước cửa tiệm tại khóm 1 thị trấn Long Hồ.
Thì bị một đối tượng lạ mặt là nam giới điều khiển xe mô tô màu đỏ đen.
Chưa rõ biển số, áp sát giật sợi dây chuyền vàng trên cổ và tăng ga tẩu thoát.
Qua làm việc với cơ quan công an, nạn nhân cho biết sợi dây chuyền vàng trên khoảng 4 chỉ vàng 18K.
Trị giá hơn 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, đối tượng của các vụ cướp giật tài sản không chỉ là phụ nữ.
Mà ngay cả những tài xế là nam giới chạy đường trường cũng có thể trở thành nạn nhân.
Của những vụ cướp giật tài sản trên các tuyến đường cao tốc hoặc là quốc lộ.
Mới đây, một nhóm chặn đường cướp tài sản của các tài xế xe tải.
Vừa bị công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk truy bắt và khởi tố.
Sáng ngày 3 tháng 4, trên tuyến quốc lộ 14C từ tỉnh Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn qua huyện Ea Súp, một nhóm thanh niên đã dùng mã tấu chặn hai xe tải đang chở nông sản.
Rồi chém vỡ kính cửa xe, buộc hai tài xế trên xe phải đưa tổng số tiền 400.000 đồng.
Khi bị cướp thì hai lái xe sợ hãi đã bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Ea Súp đã tập trung lực lượng điều tra.
Sau khi mà nhận được tin báo thì lãnh đạo công an huyện là chỉ đạo cái lực lượng cảnh sát điều tra hình sự kinh tế ma túy.
Vào tập trung xác minh.
Trước tiên thì chúng tôi xác định người bị hại là ai.
Theo như lời khai của bị hại thì nó có 6 đối tượng.
Nổi lên thì chúng tôi rà soát ở các cái xã thì chúng tôi đã triệu tập các đối tượng ra.
Và đấu tranh là sau đó các đối tượng đã khai nhận nên là toàn bộ cái hành vi của mình.
Sau khi điều tra làm rõ, đối tượng cầm đầu Lò Văn Sáng cùng 5 đối tượng khác.
Đã bị công an huyện Ea Súp bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Đêm 3 tháng 4, sau khi nhậu xong, Sáng nảy sinh ý định đi chặn các xe tải trên quốc lộ 14C để xin tiền.
Nên đối tượng đã rủ các đối tượng trên đi cùng và cả nhóm cùng đồng ý.
Nhậu ở chỗ cầu Đại Thôn được một lúc thì em bảo ra nhậu ở chỗ cầu 14.
Xe có xe mía đi qua thì chặn xin tiền.
Rồi ngồi được một lúc thì hai xe tải cũng vừa đến.
Sau rồi em lên lấy chìa khóa xe của Chuẩn, đuổi theo xe, chặn xe.
Em vào hỏi tài xế bảo anh có tiền không cho bọn em xin vài chục mua bia.
Rồi tài xế kéo kính lên thì Thể cầm dao vô.
Cửa. Xong rồi em bảo với Thể bảo đưa dao cho em, rồi em chặt vỡ kính.
Tổng cộng bọn em cướp được 400.000 của tài xế xe tải.
Lợi dụng lúc ít người nhiều xe đi với lại vắng vẻ.
Chúng tôi chạy lên cầu 14C ra chặn xe để xin tiền.
Do tụi em nhiều người và có mang theo hung khí nên là các tài xế sợ nên đưa tiền.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea Súp.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Một vụ việc liên quan đến cưỡng đoạt tài sản của chính cha ruột mình.
Bằng cách dọa phát tán ảnh nóng của cha ruột và bạn gái.
Đối tượng Nguyễn Thanh Phương sinh năm 1994.
Vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt giữ để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cuối năm 2017, do không có tiền tiêu xài nên Phương đã đột nhập vào nhà ông Nguyễn Ngọc Tùng là cha ruột của Phương.
Lấy trộm điện thoại di động và một sổ hộ khẩu rồi đem đi cầm cố.
Sau đó Phương nhờ người quen báo cho cha mình trong điện thoại mà Phương lấy trộm.
Còn lưu trữ những hình ảnh riêng tư giữa ông Tùng và bạn gái để buộc ông Tùng phải đưa cho Phương 5 triệu đồng.
Sau khi đưa tiền cho Phương và nhận lại được tài sản, ông Tùng đã đến cơ quan công an tố cáo hành vi của Phương.
Khi cơ quan công an mời lên trụ sở làm việc, Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Châu Thành đã ra quyết định truy nã, đến nay y đã bị bắt.
Tiếp tục với những thông tin khác, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Phan.
Thị Khuê, 29 tuổi, chú xã Hòa An, huyện Phú Hòa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng Phan Thị Khuê tự nhận mình là lãnh đạo có mối quan hệ rộng.
Có khả năng xin được việc làm tại nhiều cơ quan doanh nghiệp trong tỉnh.
Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, bằng thủ đoạn kể trên, Phan Thị Khuê đã lừa được nhiều người.
Chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng sử dụng vào việc tiêu xài, ăn chơi cá nhân.
Công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc lớn.
Tại xã Hòa Thắng dưới hình thức đá gà và bắt giữ 6 đối tượng.
Tụ điểm này do Lê Hữu Phước, chú thôn Phú Lộc, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai con gà, 39 xe mô tô, 11 điện thoại di động các loại.
Phơi giấy để ghi tiền cá cược và hơn 37 triệu đồng.
Vụ việc hiện đang được cơ quan công an huyện tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý.
Đến đây bản tin 113 online của chương trình An ninh toàn cảnh cũng xin được kết thúc.
Quý vị, mời quý vị tiếp tục theo dõi những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong những bản tin thời sự tiếp theo.
Còn bây giờ xin mời chị Minh Hương và chị Thu Thủy tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Cảm ơn chị Đinh Hạ, Minh Hạnh, Mỹ Hạnh với những thông tin đã cung cấp cho khán giả ANTV. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Võ Quốc Huy, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Phước Lộc, xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa về tội cố ý gây thương tích. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết